Những ngày này, trong niềm vui được mùa được giá, nông dân một số địa phương ở đồng bằng sông Cửu Long.
Bắt đầu thu hoạch lúa thu đông sớm. Sau khi trừ đi chi phí đầu tư.
Thì người nông dân có lãi từ 22 đến 25 triệu đồng một hectare, một mức lãi khá tốt.
Nhờ vụ lúa hè thu được giá nên nông dân đã chủ động sản xuất vụ thu đông.
Mấy tháng qua, thời tiết thuận lợi, ít sâu bệnh gây hại, vì vậy chi phí đầu tư giảm đáng kể.
Trong khi năng suất lúa thu đông sớm khá cao, vào khoảng 6 tấn một hectare.
Theo Cục Trồng trọt, mùa lũ năm nay về muộn và giao động ở mức thấp.
Do đó, các ngành chuyên môn và các địa phương tăng cường sản xuất vụ thu đông lên khoảng 800.000 ha.
Sản lượng ước đạt 4,4 triệu tấn.